Thưa quý vị, vào rạng sáng nay, một đám cháy lớn đã bất ngờ bùng lên tại một căn nhà trên phố Hàng Lược.
Phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Và rất đáng tiếc, vụ cháy lớn đã khiến 4 người trong một gia đình tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 4 giờ 40 phút sáng nay, vụ cháy xảy ra tại nhà dân.
Địa chỉ số 4 phố Hàng Lược, phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nhận được tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố điều động ngay 3 đơn vị.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàn Kiếm.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 1.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Ba Đình.
Với tổng số 7 xe chữa cháy, xe chuyên dùng cùng 39 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tổ chức chữa cháy và cứu nạn. Nhìn thấy cháy từ lúc 4:30 thôi, cháy từ tầng 2 lên thôi. Đang ngồi đây mình bán hàng mà, xong mình gọi mọi người thôi. Tớ thấy cái cháy cháy to thôi. Thế là tớ không dám ra thì tớ về tớ lại chạy về nhà tớ thì lại khói mù mịt ở trong cái phòng phòng của tớ, nhà tớ ở trong trong phía phía trong nhà. Nhà chị là bán hoa, bán hoa thì tất cả phía dưới tầng dưới nhà chị này là hoa nhựa rồi hoa tươi thiết các thứ ở bị rụng. Còn cháy bắt đầu cháy ở cái bắt đầu tầng 2 thì mình nghĩ là không biết là chập điện hay như thế nào thì mình cũng không biết. Đến khoảng

đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an phòng cháy và cứu nạn
Cạnh. Lãnh đạo quận Hoàn Kiếm và lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo triển khai ngay các phương án khắc phục hậu quả, chăm lo hỗ trợ nạn nhân.
Hiện các lực lượng đang điều tra làm rõ nguyên nhân cháy.